Lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản tuy không mới.
Song phương thức thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng lại ngày càng tinh vi hơn.
Nhiều nạn nhân nhẹ dạ cả tin đã sập bẫy.
Tại tỉnh Yên Bái, trong thời gian gần đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã nhận được.
Nhiều tin báo tố giác về tội phạm lừa đảo, chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Với số tiền thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo, Lê Hiếu Nghĩa sinh năm 2001.
Trú tại ấp Kỳ La, xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Đã kết bạn và nhắn tin làm quen với các nạn nhân trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Với nội dung bắn tiền Elos, chuyển khoản qua ngân hàng sẽ được chiết khấu 10%.
Đã có rất nhiều nạn nhân bị lừa đảo với tổng giá trị lên đến hàng trăm triệu đồng.
Khi các nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản thì Nghĩa đã chủ động cắt liên lạc.
Chặn tài khoản trên mạng xã hội.
Qua Facebook, Zalo, và Facebook là tên Lê Hiếu, Zalo tên Hoàng Hiếu.
Nhắn tin với bị hại là mua bán tiền Elot.
Bị hại cần 20 triệu tiền Elot.
Tôi giao giá chiết khấu 10% là bị hại chuyển cho tôi 18 triệu.
Bị hại nhờ một người bạn của bị hại để chuyển tiền cho tôi 18 triệu.
Sau đó tôi nhận được tiền thì tôi cắt liên lạc với bị hại.
Theo cơ quan chức năng, loại tội phạm này thường sử dụng những thủ đoạn lừa đảo khá phổ biến.
Như giả danh Việt kiều lên mạng kết bạn với các cô gái.
Phụ nữ lớn tuổi nhẹ dạ cả tin.
Qua một thời gian nhắn tin nói chuyện, chiếm được lòng tin của nạn nhân.
Chúng ngỏ ý gửi tặng quà có giá trị lớn.
Sau đó chúng yêu cầu các bị hại nộp nhiều khoản phí khác nhau để nhận kiện hàng có chứa quà.
Tổng số lần tôi nộp qua những số tài khoản là 6 lần và với tổng số tiền là gần.
Tỷ thì chúng.
Tôi sau đó thì tôi cũng không nhận được bất kỳ một số hàng, số tiền nào cả.
So với trước đây, thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
Chúng sử dụng sim giác thực hiện các cuộc gọi hoặc thuê sinh viên.
Người lao động tự do mở tài khoản ngân hàng tại các ngân hàng khác nhau.
Gây khó khăn trong việc điều tra, phong tỏa tài khoản của các cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn tình trạng này, người dân cần hết sức cảnh giác trong việc sử dụng mạng xã hội.
Chuyển tiền qua tài khoản.
Khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo, cần báo ngay với các cơ quan chức năng để đấu tranh ngăn chặn, bắt giữ đối tượng.